Hôm nay tỉnh Hậu Giang cũng đã tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá.
Và tuần lễ quốc gia không khói thuốc lá với chủ đề Thuốc lá và bệnh tim mạch.
Tại buổi meeting, các đại biểu được cung cấp thông tin về thói quen hút thuốc lá.
Gây tác hại rất lớn về sức khỏe và kinh tế của đất nước.
Bệnh tật do thuốc lá gây ra làm tăng gánh nặng kinh tế cho mỗi gia đình, làm mất đi lực lượng lao động.
Ở Hậu Giang, tỷ lệ hút thuốc lá còn khá phổ biến trong mọi tầng lớp nhân dân.
Vẫn còn nhiều nơi thực hiện chưa nghiêm quy định không hút thuốc lá trong phòng làm việc, phòng họp, hội trường.
Ngay sau buổi meeting, các đại biểu đã diễu hành qua một số tuyến đường của thành phố Vị Thanh.
Tuyên truyền về tác hại của thuốc lá đến người dân.
Chuyển sang các thông tin quốc tế.
Iran tìm kiếm sự ủng hộ của OPEC nhằm chống lại các lệnh trừng phạt của Mỹ.
Thưa quý vị, trước các động thái gia tăng áp đặt các biện pháp trừng phạt của Mỹ đối với Iran.
Sau khi Washington rút khỏi thỏa thuận hạt nhân được ký hồi năm 2015.
Ngày 30 tháng 5, Bộ trưởng dầu mỏ Iran đã đề nghị tổ chức xuất khẩu dầu mỏ OPEC ủng hộ nước này.
Chống lại cái mà ông gọi là các biện pháp trừng phạt đơn phương và bất hợp pháp từ Washington.
Người đang giữ chức chủ tịch OPEC trong năm 2018. Bộ trưởng dầu mỏ Iran nêu rõ muốn tìm kiếm sự ủng.
Hộ của OPEC, căn cứ theo điều 2 của quy chế OPEC, trong đó nhấn mạnh việc bảo vệ những lợi ích của.
Các nước thành viên một cách riêng lẻ cũng như theo cơ chế tập thể. Sau quyết định rút khỏi thỏa thuận.
Hạt nhân ký với Iran, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố sẽ áp đặt các biện pháp trừng phạt ở cấp.
Độ cao nhất nhằm vào nước thành viên OPEC này với cái cớ để ngăn chặn các nỗ lực của Tehran phát triển vũ.
Khí hạt nhân. Theo đó, Bộ Tài chính Mỹ cho biết đến ngày 7 tháng 8 tới, chính phủ Mỹ sẽ tái áp đặt các.
Biện pháp cấm vận, theo đó cấm chính phủ Iran mua đồng đô la Mỹ. Iran là nước sản xuất dầu lớn thứ.
Ba trong OPEC sau Ả Rập Xê Út và Iraq. Iran hiện đang tìm cách thu hút đầu tư vào lĩnh vực dầu khí.
Tuy nhiên, Iran sẽ gặp rất nhiều khó khăn, đặc biệt là hoạt động xuất khẩu dầu mỏ khi mà Mỹ đang tăng.
Cường các biện pháp trừng phạt đối với nhiều cá nhân và thực thể ở nước này. Nhiều doanh nghiệp.
Nước ngoài cũng sẽ gặp khó khăn khi hợp tác và làm ăn tại Iran. Hôm nay, hãng tin Amaq có quan.
Hệ với tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tuyên bố nhóm khủng bố này đã nhận đứng sau vụ tấn.
Công ở thành phố Liege của Bỉ hôm 29 tháng 5 vừa qua khiến 3 người thiệt mạng. Trong thông báo.
Đăng tải trên trang mạng của Amaq, IS khẳng định đối tượng tấn công là một chiến binh của chúng.
Tuy nhiên, IS không đưa ra bằng chứng cụ thể.
Cho tuyên bố này. Trước đó, truyền thông Bỉ ngày 30 tháng 5 đưa tin một đối tượng đã nổ súng bắn.
Chết hai cảnh sát và một người qua đường tại trung tâm thành phố Liege, miền đông nước này. Lực lượng.
An ninh đã bắn hạ đối tượng sau khi hắn bắt giữ một phụ nữ làm con tin. Nguồn tin xác nhận vụ việc.
Cũng khiến hai cảnh sát bị thương. Văn phòng công tố Liên bang Bỉ đánh giá đây là một vụ giết người.
Mang tính khủng bố. Mới đây, quân đội Mỹ đã đổi tên Bộ Chỉ huy Thái Bình Dương thành Bộ Chỉ huy Ấn Độ.
Thái Bình Dương. Đây được coi là một động thái mang tính biểu tượng cao nhằm nhấn mạnh tầm quan trọng.
Ngày càng tăng của khu vực Ấn Độ Dương đối với Mỹ. Phát biểu tại buổi lễ bàn giao chức tư lệnh PACOM.
Cho Đô đốc Philip Davidson từ Đô đốc Harry Harris, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis nhấn mạnh.
Quan hệ với các đồng minh và đối tác của Mỹ ở Thái Bình Dương và Ấn Độ Dương đã chứng tỏ có ý nghĩa.
Quyết định đối với việc duy trì sự ổn định khu vực. Bộ trưởng Mattis khẳng định để công nhận sự kết nối.
Ngày càng tăng giữa Ấn Độ Dương và Thái Bình Dương, quân đội Mỹ đổi tên Bộ Chỉ huy Thái Bình Dương.
Thành Bộ Chỉ huy Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. PACOM với biên chế khoảng 375.000 nhân viên quân sự.
Và dân sự, đảm trách mọi hoạt động quân sự của Mỹ ở khu vực Thái Bình Dương mở rộng, bao gồm cả Ấn Độ.
Việc đổi tên PACOM mang ý nghĩa công nhận sự liên quan về quân sự của Ấn Độ với Mỹ ngày càng tăng.
Chứ không đồng nghĩa với việc Mỹ sẽ tăng cường thêm binh lực tới khu vực trên vào thời điểm này.
Dự luật quyền được ngắt kết nối vừa được đệ trình tại thành phố New York của Mỹ, đề nghị phạt chủ.
Lao động tới 250 đô la Mỹ nếu yêu cầu nhân viên nghe điện thoại hoặc là trả lời email ngoài giờ làm việc.
Vấn đề này đang được người dân New York vô cùng quan tâm.
Thành phố không ngủ New York, một trong những nơi sôi động nhất thế giới và cũng là nơi áp lực nhất.
Thế giới đối với người lao động. Theo dự luật quyền ngắt kết nối, các công ty có từ 10 nhân viên trở lên.
Sẽ được yêu cầu phải gửi thông báo tới.
Người lao động, cho biết họ có quyền không phải trả lời những yêu cầu liên lạc ngoài giờ hành chính.
Mà không bị phạt, thậm chí có khởi kiện trong trường hợp chủ doanh nghiệp vi phạm.
Một nhân viên nếu bị sa thải chỉ vì không trả lời email công việc trong thời gian ngoài giờ.
Có thể được bồi thường 2.500 đô la Mỹ và có thể nhận lại công việc.
Dự luật này hiện đang nhận được sự quan tâm của đông đảo người dân New York.
Các công ty lớn hàng đầu của châu Âu sẽ không đầu tư vào Anh nếu tình trạng bế tắc liên quan.
Đến việc Anh rời khỏi Liên minh châu Âu EU hay còn gọi là Brexit vẫn tiếp diễn như là hiện nay.
Lời cảnh báo trên được lãnh đạo các tập đoàn lớn đưa ra vào ngày 30 tháng 5.
Trong cuộc gặp gỡ chung giữa những giám đốc điều hành của họ với Thủ tướng Anh Theresa May tại London.
Tại cuộc họp, phía doanh nghiệp EU yêu cầu chính phủ Anh giải thích rõ ràng Brexit sẽ có ảnh hưởng thay đổi gì.
Đối với hoạt động của họ tại Anh.
Những lãnh đạo doanh nghiệp cho biết hiện nay sức hấp dẫn đầu tư vào Anh đối với họ là rất thấp.
Thời kỳ chờ đợi sự giải thích rõ ràng từ.
Phía chính phủ có tác động rất tiêu cực cho môi trường kinh doanh tại Anh.
Cũng tại cuộc họp, đoàn làm việc đại diện cho nhóm vận động của 50 công ty công nghiệp lớn nhất của châu Âu.
Cảnh báo tâm lý bất ổn định gây suy giảm đầu tư.
Nhóm này kiến nghị chính phủ Anh không được để Brexit khiến lưu thông hàng hóa giữa Anh và EU bị gián đoạn.
Hải quan đường biên phải diễn ra xuân sẻ, không gây ách tắc.
Hiện chính phủ Anh đang nỗ lực để cân bằng giữa các đàm phán với EU và với các yêu cầu từ phía doanh nghiệp.
Để tránh tăng thêm chi phí và đình trệ tại các cửa khẩu sau khi Anh rời EU.
Sau cuộc họp, Văn phòng Chính phủ Anh cho biết Thủ tướng Anh hoàn toàn nhận thức được rõ sự cần thiết.
Phải bảo đảm sự ổn định cho các doanh nghiệp.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.